Thưa quý vị, việc xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh, phong phú không chỉ là trách nhiệm của Đảng và Nhà nước.
Mà còn là nhiệm vụ của mỗi cá nhân, mỗi cộng đồng, tạo ra một môi trường văn hóa tích cực sôi động.
Không chỉ để thể hiện văn hóa dân tộc mà còn để tạo ra động lực, sức mạnh để thực hiện thành công sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc trên mọi mặt trận, kể cả trên biển cả.
Vâng, trong cái nắng chói chang của biển Biển Đông, ấn tượng nhất không chỉ là vẻ đẹp huyền diệu của cảnh biển xanh mướt vô tận.
Mà còn là sự gắn kết hiểu biết lẫn nhau của các đại biểu đoàn công tác số 9 của Quân chủng Hải quân.
Và Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương đã hiện thực hóa chủ trương quan điểm của Đảng.
Qua câu chuyện về hội thi cờ tướng và cắm hoa giữa trùng khơi trong hải trình ra thăm động viên cán bộ chiến sĩ nhân dân.
Đang làm nhiệm vụ tại quần đảo Trường Sa và nhà sàn JK 1.
Hội thi cờ tướng và cuộc thi cắm hoa trên tàu trong hải trình tới các đảo của quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1. Chưa. Đó. 8 à?
Của đoàn công tác số 9 dường như là một nét đẹp mới mẻ, nhưng lại toát lên vẻ đẹp tinh tế, sáng tạo dưới bàn tay của những người tham gia.
Dù là nam hay nữ, họ đều chứng tỏ được tài năng và sự sáng tạo của mình.
Thông qua những tác phẩm hoa giấy tinh xảo, lấy cảm hứng từ vẻ đẹp tự nhiên của biển cả và cuộc sống.
Trên đảo. Thưa quý vị, tôi hiện đang có mặt trên con tàu KN491 trong hải trình ra thăm quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1.
Và đây là cuộc thi cờ tướng được tổ chức ngay trên con tàu KN491 này.
Cuộc thi nhằm góp phần nâng cao đời sống tinh thần, giao lưu học hỏi, tạo sự gắn kết giữa các thành viên trong đoàn.

trong hành trình sang trường sa chúng tôi có tổ chức một cuộc thi cắm hoa trên tàu trong hải trình ra thăm quần đảo trường sa và nhà sàn jk một
chúng tôi có tổ chức một cuộc thi cờ tướng
Này tôi là thành viên tham gia.
Và tôi cảm giác rất xúc động.
Vì qua cuộc thi này, tình người và con người tự nhiên kết nối với nhau.
Có một cái cảm xúc rất lạ là tôi rất xúc động.
Hội thi cờ tướng và cuộc thi cắm hoa không chỉ là những hoạt động giải trí.
Gắn kết giữa các thành viên của đoàn công tác trên tàu KN 4.
Mà còn là những dấu ấn về tinh thần đoàn kết.
Và sự giao lưu văn hóa giữa biển đảo, vùng trời biên cương của Tổ quốc.
Còn đây là cuộc thi cắm hoa dành cho các chị em của đoàn công tác.
Mỗi đội sẽ cắm một lẵng hoa với chủ đề tự chọn.
Và sau khi hoàn thành sẽ cử một đại diện thuyết minh cho tác phẩm của mình.
Và chính những tác phẩm này sẽ được dành tặng cho cán bộ chiến sĩ trên các đảo.
Đòi hỏi sự sáng tạo của mỗi một cá nhân trong tổ là cực kỳ lớn.
Và cũng rất là thử thách.
Chúng tôi đang rất cố gắng để có thể tạo ra được những bông hoa và những lẵng hoa thật là đẹp.
Để gửi đến các chiến sĩ ở trên đảo.
Cũng là lần đầu tiên để tham gia cuộc thi cắm hoa.
Nhưng mà rất là cảm động.
Với lại là cái ý tưởng đưa ra đó là có những cái bông hoa đẹp.
Có những cái sản phẩm đẹp để tặng cho những người lính trên đảo.
Đó là những cái tấm lòng cảm ơn sự hy sinh, cái nỗ lực của những người lính trên đảo.
Thưa quý vị, đây là không khí của buổi cắm hoa.
Của tổ 3, tổ Cô Lin, đoàn công tác số 9.
Trên hành trình ra thăm Trường Sa và nhà giàn DK1.
Điều đặc biệt của tổ 3 là các thí sinh tham gia dự thi cắm hoa.
Hầu như toàn là nam giới.
Và như quý vị thấy, tại đây hiện chỉ có 3 chị em là nữ thôi.
Nhưng mà thông qua các cái sản phẩm của các anh chị làm.
Có thể thấy rất là chuyên nghiệp.
Không khác gì bông hoa thật.
Trên thuyền có phát động cuộc thi cắm hoa để tặng các chiến sĩ.
Cũng như là tặng các cái đảo chúng ta sẽ đi qua.
nên tôi đã học các cái đảo chúng ta sẽ đi qua
tôi đã học trong quá trình mà thuyền phát động cuộc thi
Và tôi đang trên con đường để hoàn thiện mình.
Có thể sau khi nghỉ hưu sẽ chuyển sang nghề làm hoa giả.
Làm đẹp cho cuộc đời.
Chúng tôi sau đấy thì sẽ tặng lại cho các chiến sĩ trên tàu.
Hoặc là chiến sĩ tại các đảo mà chúng tôi ghé qua.
Đây là một hoạt động rất ý nghĩa.
Vì những bông hoa này thể hiện tình cảm của tổ chúng tôi.
Đối với các chiến sĩ đã ngày đêm hết mình canh giữ.
Vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.